Các đại biểu, đề án cần có sự tích hợp đồng bộ các chính sách về phát triển kinh tế xã hội, tránh tình trạng chính sách đầy đủ mà đời sống đồng bào dân tộc vẫn nhiều khó khăn.
Các đại biểu nhận định, hiện nay lõi nghèo của đất nước tập trung vào vùng đồng bào dân tộc thiểu số, có khoảng 118 chính sách liên quan đến dân tộc thiểu số còn hiệu lực nhưng thiếu tính thống nhất, đồng bộ, còn dàn trải, chồng chéo, chậm được tích hợp lồng ghép và do nhiều bộ ngành quản lý phân tán theo từng lĩnh vực.
Chủ trương chính sách trong ban hành nghị quyết cần đề cập, chú trọng, quan tâm vấn đề đất ở, đất sản xuất, nước sinh hoạt và cơ sở hạ tầng thiết yếu, đặc biệt là giao thông.
Có các dự án đầu tư nhằm tạo cơ hội phát triển, các phương án phát triển sản xuất.
Trong hỗ trợ đầu tư, cần chú trọng tập trung đến việc hưởng lợi chung.
Khi điều kiện sống của đồng bào đã được đáp ứng một cách cơ bản thì các giải pháp phát triển kinh tế xã hội cần chú trọng sâu vào nhóm hỗ trợ sinh kế và giáo dục.
Đồng thời, cần phải tập trung nguồn lực cho vùng đồng bào dân tộc thiểu số, tránh tình trạng nguồn lực bị phân tán, dàn trải như trong thời gian vừa qua.
Theo đại biểu Đinh Duy Vượt, tỷ lệ hộ nghèo vùng đồng bào dân tộc thiểu số còn cao.
Chiếm 55,27% tổng số hộ nghèo trong cả nước, vẫn còn hơn 300.000 hộ thiếu đất ở và đất sản xuất.
Tình trạng bội thực chính sách nhưng thiếu nguồn vốn, điển hình như chương trình mục tiêu quốc gia 3 năm chỉ đạt 52,1% tổng nhu cầu vốn.
Nhiều chính sách không bố trí được nguồn vốn như chính sách đặc thù hỗ trợ phát triển kinh tế xã hội.
Theo quyết định 2085, 2086, chính sách bảo vệ rừng do quá nhiều chính sách dẫn đến chồng chéo, phân tán, thậm chí chính sách này suy giảm triệt tiêu hiệu quả chính sách khác.
Lại có chính sách quan cần nhưng dân chưa vội, quan có vội, quan lội quan sang.
Để bảo đảm tính khả thi của đề án khi đi vào thực hiện và có hiệu quả thiết thực khi tác động vào các đối tượng thụ hưởng chính sách, đại biểu Đàng Thị Mỹ Hương đề nghị.
Cần quy định thêm về chỉ tiêu hoạt động, vận hành của nhà sinh hoạt cộng đồng.
Tránh tình trạng then cài, chốt đóng, nhà sinh hoạt cộng đồng trở thành nhà kho vì thiếu bóng người chăm sóc, gây lãng phí nguồn đầu tư.
Về chỉ tiêu tỷ lệ hộ gia đình sử dụng nước sinh hoạt hợp vệ sinh từ 25.
Từ 85 cho đến 90.
Xin đề nghị nghiên cứu quy định chỉ tiêu này bao quát hơn, tránh lo cho người nghèo theo kiểu đối phó.
Thực tế, có trường hợp hộ gia đình có được tiếp cận nước sinh hoạt nhưng không được sử dụng thường xuyên.
Vấn đề này đã được phản ánh tại báo cáo giám sát giảm nghèo của Ủy ban Thường vụ của Quốc hội.
Các đại biểu cũng đề nghị đề án cần bổ sung nội dung cán bộ công chức là người dân tộc thiểu số trong cơ quan nhà nước.
Tránh tình trạng này đang bị giảm tại một số bộ ngành.
Bên cạnh đó, cần có chính sách hỗ trợ thiết thực, tạo sinh kế cho các hộ đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
Bên hành lang Quốc hội, các đại biểu đánh giá cao đề án này và đồng thời cho rằng cần thực hiện như thế nào.
Để cùng với các nguồn lực của nhà nước, xã hội đầu tư, phải khơi dậy được nội lực của vùng đồng bào dân tộc thiểu số, miền núi.
Trong giai đoạn tiếp theo.
Sẽ phải chú trọng đến cái việc không đưa ra những cái chính sách hỗ trợ trực tiếp nữa.
Mà phải đưa ra những cái chính sách mang tính là kích thích cái nội lực đang tiềm ẩn ở trong đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
Ngay ở trong cái tên đề án thì tôi thấy nó đã thay đổi hoàn toàn cái quan điểm về chính sách dân tộc.
Đó là không hỗ trợ nữa mà sẽ là đề án về phát triển.
Đề án tổng thể về phát triển kinh tế xã hội.
Vì phạm vi đề án của chúng ta khá là rộng.
Rất là rộng, nó trải dài trên 51 tỉnh thành trong cả nước mà có đồng bào dân tộc sinh sống.
Tại chúng ta phân định vùng dân đồng bào dân tộc sinh sống thì tỷ lệ đồng bào sinh sống ở cái tỉnh địa phương nó đông.
Thì chúng ta có cái tỷ lệ, tỷ suất đầu tư nó khác.
Còn ở những cái khu vực mà tỷ lệ đồng bào sinh sống thấp hơn, mức thấp hơn thì có thể là cái tỷ suất đầu tư nó sẽ khác.
Chúng ta đã xác định vấn đề dân tộc là vấn đề chiến lược sống còn của mấy quốc gia.
Mà chúng ta làm tốt công tác dân tộc thì sẽ góp phần.
Động viên bà con phấn khởi và tin tưởng vào Đảng, Nhà nước trong cái công cuộc xây dựng.
Và bảo vệ Tổ quốc.
Thưa quý vị, từ ngày 30 tháng 10 đến ngày 2 tháng 11, đoàn đại biểu quân sự cấp cao nước ta sang thăm và làm việc tại Vương quốc Campuchia.
Chuyến thăm nhằm mục đích tăng cường quan hệ hữu nghị, triển khai các thỏa thuận giữa lãnh đạo cấp cao.
Đưa các nội dung hợp tác quốc phòng ngày càng đi vào chiều sâu, hiệu quả, thiết thực, bền vững lâu dài giữa hai quốc gia Việt Nam Campuchia.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Vương quốc Campuchia, ngày 30 tháng 10, các thành viên trong đoàn đã đến chào xã giao Thủ tướng Campuchia Samdech Techo Hun Sen.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Hun Sen khẳng định chính phủ Vương quốc Campuchia và cá nhân Thủ tướng sẽ tạo mọi điều kiện thuận lợi để quân đội hai nước triển khai hiệu quả kế hoạch nội dung đã xác định.
Bảo đảm cho hợp tác quốc phòng đã, đang và luôn là một trụ cột quan trọng và hiệu quả trong mối quan hệ đặc biệt giữa hai nước Việt Nam Campuchia.
Tại cuộc hội đàm với Đại tướng Vong Pisen, Tổng tư lệnh Quân đội Hoàng gia Vương quốc Campuchia tại Phnom Penh ngày 31 tháng 10.
Hai bên nhất trí cho rằng chuyến thăm của đoàn Việt Nam có ý nghĩa quan trọng trong việc triển khai các thỏa thuận hợp tác quốc phòng trong thời gian qua giữa lãnh đạo cấp cao hai nước.
Hai quân đội, qua đó góp phần củng cố và phát triển quan hệ Việt Nam Campuchia lên một tầm cao mới.
Sau khi đổ bộ vào đất liền, bão số 5 đã gây thiệt hại nặng nề cho các tỉnh Nam Trung Bộ. Hiện các địa phương.
Đang khẩn trương khắc phục hậu quả sau bão. Tại Phú Yên, 8 ngôi nhà bị sập hoàn toàn, hàng trăm hecta lúa hoa màu bị ngập úng, gần 20 tàu thuyền bị chìm.
Mưa to đã gây ngập úng trên diện rộng. Chính quyền địa phương khuyến cáo người dân chủ động để bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản.
Tỉnh Bình Định là địa phương chịu tổn thất nặng nhất bởi bão số 5.
Theo thống kê sơ bộ, khoảng 500 căn nhà bị sập và hư hỏng nặng, chưa kể hạ tầng giao thông, thủy lợi.
Hiện các lực lượng địa phương tập trung giúp dân khắc phục hậu quả và tiếp tục ứng phó với mưa lũ.
Tại Quảng Nam, mưa lớn kéo dài kèm theo gió mạnh khiến giao thông tại các huyện miền núi bị sạt lở, gây khó khăn cho các phương tiện.
Chính quyền địa phương đã phải di rời các hộ dân có nguy cơ bị ảnh hưởng do sạt lở đến nơi an toàn.
Tại Quảng Ngãi, 5 nhà bị sập, gần 600 căn nhà bị hư hỏng, một người mất tích và 12 người bị thương.
Hiện nước trên các sông đang lên nhanh gây ngập lụt tại một số huyện.
Lực lượng chức năng đã lên phương án sẵn sàng di rời các hộ dân nếu nước lũ tiếp tục dâng cao.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 5, một trận lốc xoáy cường độ mạnh vừa quét qua xã Đức Lân, huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi vào chiều tối ngày hôm qua và gây tốc mái, hư hỏng nặng hàng loạt ngôi nhà, khiến người dân hết sức bất an.
Tại hiện trường ngổn ngang cây cối bị gãy đổ, nhiều mái nhà bị lốc cuốn phăng số lượng lớn ngói lợp.
Vừa dọn dẹp đống đổ nát, ông Nguyễn Mậu Quốc vẫn chưa khỏi bàng hoàng với những gì xảy ra với gia đình mình vào đêm hôm trước. Tất cả tài sản đều bị thiệt hại nặng do mưa lớn trút xuống liên tục.
Bắt đầu múa nó ồ bên cái nhà kia, nó đổ nước xuống, chạy qua đây lấy cái xe năng để qua năng lúa thì qua đây thấy cái nhà này nó như thế này. Các địa phương khác như xã Đức Phong, Đức Minh, huyện Mộ Đức cũng xuất hiện lốc xoáy, khiến hàng trăm ngôi nhà bị tốc mái hư hỏng, thiệt hại hàng trăm triệu đồng. Nó cuồn cuồn cuộn mình nó kêu có đâm đâm đâm đâm thì chuồng heo nó sập hết trơn. Cái mé chuồng heo sập cái đàn heo heo heo heo con, nhưng mà heo con không có sâu, chết có một con thôi, còn heo né mẹ không có sâu hết trơn á. Chạy rồi chuồng heo nó trống rỗng hết trơn hết. Hồi đó mình cũng tiếc của quá mà. Do ảnh hưởng.

các địa phương khác như xã đức phong đức minh huyện mộ đức cũng xuất hiện lốc xoáy hư hỏng thiệt hại hàng trăm triệu đồng
Trong đó cá nhân chỉ được quyền cung cấp dịch vụ tư vấn bảo hiểm, doanh nghiệp bảo hiểm, doanh nghiệp môi giới bảo hiểm và tổ chức khác có tư cách pháp nhân được quyền cung cấp tất cả dịch vụ phụ trợ bảo hiểm.
Ngày 1 tháng 11, Luật sở hữu trí tuệ sửa đổi cũng chính thức có hiệu lực. Luật bổ sung thêm quy định việc sử dụng nhãn hiệu bởi bên nhận chuyển quyền theo hợp đồng sử dụng nhãn hiệu cũng được coi là hành vi sử dụng nhãn hiệu của chủ sở hữu nhãn hiệu.
Theo quy định hiện hành, chủ sở hữu nhãn hiệu phải sử dụng liên tục nhãn hiệu, không sử dụng liên tục từ 5 năm trở lên thì giấy chứng nhận đăng ký nhãn hiệu bị chấm dứt hiệu lực.
Từ ngày 5 tháng 11, nghị quyết số 06/2019 của Hội đồng Thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao hướng dẫn xét xử các vụ án xâm hại tình dục người dưới 18 tuổi có hiệu lực.
Nghị quyết này định nghĩa cụ thể về các hành vi dâm ô trẻ em.
Theo đó, dâm ô là hành vi của người cùng giới tính hoặc khác giới tính tiếp xúc về thể chất trực tiếp hoặc gián tiếp qua lớp quần áo vào bộ phận của người dưới 16 tuổi, có tính chất tình.
nghị quyết này định nghĩa cụ thể về các hành vi dâm ô trẻ em
Chính thức có hiệu lực. Cụ thể, đối với cơ sở sản xuất kinh doanh, mức vay tối đa là 2 tỷ đồng một dự án và không quá 100 triệu đồng cho một người lao động được tạo việc làm, duy trì và mở rộng việc làm.
Đối với người lao động, mức vay tối đa là 100 triệu đồng.
Đồng thời, nghị định này cũng nới thời hạn vay vốn lên đến 120 tháng, trong khi trước đây chỉ là 60 tháng.
Thưa quý vị, Bộ Giáo dục và Đào tạo đang tiến hành rà soát các điều kiện mang tính pháp lý đối với sách giáo khoa. Theo dự kiến thì trong tháng 11.
Sách giáo khoa lớp 1 mới sẽ được công bố.
Theo Vụ Giáo dục Tiểu học, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã tiếp nhận từ Hội đồng thẩm định các bản thảo sách giáo khoa được đánh giá là đạt đầy đủ cho các môn học của lớp 1.
Hiện tại, Bộ Giáo dục và Đào tạo đang tiến hành rà soát các điều kiện mang tính pháp lý đối với sách giáo khoa.
Vì vậy cần thêm thời gian để ra soát lại trước khi trình xem xét phê duyệt.
Theo kế hoạch ban đầu của Bộ Giáo dục và Đào tạo, việc công bố sách giáo khoa cho chương trình phổ thông mới sẽ diễn ra vào cuối tháng 10 năm 2015.
Với việc lùi thời gian này, sách giáo khoa mới sẽ được công bố sớm nhất là trong tháng 11 năm 2020.
Thưa quý vị, nhiều giấy phép liên quan đến hoạt động xuất nhập khẩu sẽ được Cục Xuất nhập khẩu Bộ Công Thương thực hiện theo hình thức trực tuyến, cấp độ 3 từ ngày 1 tháng 11 năm 2020.
Từ ngày 1 tháng 11 tới, Cục xuất nhập khẩu Bộ Công Thương bắt đầu tiếp nhận hồ sơ đối với 6 thủ tục.
Trong đó có nhiều thủ.
Tục liên quan tới nhập khẩu ô tô tại địa chỉ http:/online.moit.gov.vn, không tiếp nhận hồ sơ giấy đối với các thủ tục hành chính này.
Cụ thể, các thủ tục sẽ được thực hiện trực tuyến mức độ 3 gồm cấp giấy phép kinh doanh nhập khẩu ô tô, cấp đổi giấy phép kinh doanh nhập khẩu ô tô, cấp lại giấy phép kinh doanh nhập khẩu ô tô, cấp giấy chứng nhận đăng ký quyền xuất khẩu, quyền nhập khẩu của thương nhân nước ngoài không có hiện diện tại Việt Nam.
Sửa đổi bổ sung giấy chứng nhận đăng ký quyền xuất khẩu, quyền nhập khẩu của thương nhân nước ngoài không có hiện diện tại Việt Nam.
Gia hạn giấy chứng nhận đăng ký quyền xuất khẩu, quyền nhập khẩu của thương nhân nước ngoài không có hiện diện tại Việt Nam.
Trong phần tin tiếp theo, Cần Thơ xử lý nghiêm khu dân cư tự phát.
10 tháng đầu năm 2019.
Cả nước xảy ra hơn 200.000 ca sốt xuất huyết, 50 người tử vong.
Thời gian qua trên địa bàn thành phố Cần Thơ diễn ra tình trạng các chủ đầu tư mua đất nông nghiệp.
Sau đó tách thửa, xây dựng cầu đường không phép rồi bán lại cho người khác để xây nhà.
Hiện nay thì thành phố đã phát hiện 148 khu dân cư tự phát và đang tích cực rà soát cũng như là tìm hướng xử lý theo quy định của pháp luật.
Chiếc bảng cảnh báo này vừa mới được Ủy ban nhân dân.
Phường Long Hòa, quận Bình Thủy gắn vào ngõ ở một khu dân cư tự phát.
Chính quyền địa phương đang áp dụng các biện pháp mạnh mẽ.
Đồng thời tuyên truyền sâu rộng để hạn chế thấp nhất giao dịch bất động sản cho người dân.
Chiếc cầu này đã xây dựng không phép nên buộc phải tháo rỡ trả lại hiện trạng ban đầu.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng tiến hành khoan cắt và đập bỏ cây cầu.
Trước sự chứng kiến của ban ngành hữu quan quận Bình Thủy và người dân địa phương.
Sau khi chúng tôi là cưỡng chế xong cây cầu này thì cũng có những biện pháp như là đặt cái biển cảnh báo.
Xung quanh các vị trí cái thửa đất này nhằm mục đích là cảnh báo cho người dân đây là những cái khu phân lô.
Là tự phát chưa được cái cơ quan thẩm quyền có phê duyệt.
Đề nghị người dân cảnh giác thì mọi giao dịch là quyền sử dụng đất và cái xây dựng.
Đề nghị người dân là nên là liên hệ với Ủy ban dân phường Long Hòa.
Là đô thị trung tâm của vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Thành phố Cần Thơ đang trở thành thị trường bất động sản phát triển.
Giá nhà đất tại quận trung tâm đã cao, nay càng hiếm, khiến người dân đổ xô mua đất xây nhà ở quận vùng ven.
Từ nhu cầu này, các khu dân cư tự phát cũng bắt đầu hình thành, không phải mới đây mà âm thầm từ nhiều năm trước.
Đồng thời, thành phố Cần Thơ cũng cho rằng do nhu cầu tăng cao mà vướng ở đây là các khu dân cư theo quy hoạch gặp khó khăn.
Cũng rất khó giải quyết đó là các dự án khu dân cư.
Mà theo quy định của luật đất đai đó.
Là nhà đầu tư phải thỏa thuận với người dân.
Cho nên có một số dự án thì nhà đầu tư đã thỏa thuận được khoảng 6.
Cái phần diện tích còn lại đó thì người ta không thỏa thuận được, bởi vì là dân thì đòi giá rất là cao.
Cho nên là tôi cũng kiến nghị đó là chúng ta nên đó là quy định đó là có cái khung.
Thỏa thuận thì trong cái khung nào, giá là bao nhiêu, giá trần bao nhiêu, giá sàn bao nhiêu.
Hiện nay, thành phố đang rà soát tất cả 140.
98 khu dân cư tự phát và chưa có kết luận chính thức.
Vì vậy, việc giao dịch bất động sản tại các khu dân cư tự phát đều có nguy cơ thiệt hại cao.
Cụ thể, mua đất trồng cây lâu năm, đất lúa về lâu dài sẽ không được phép chuyển quyền sử dụng đất để cất nhà.
Nếu là đất đô thị cũng không được phê duyệt xây dựng vì không bảo đảm các yếu tố hạ tầng kỹ thuật cho phép.
Để phát triển trở thành khu đô thị theo quy hoạch chung của thành phố.
thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Từ năm 2015 đến nay, tỉnh Phú Thọ đã đầu tư hơn 505 tỷ đồng hỗ trợ xây dựng cơ sở hạ tầng.
Tại các xã đặc biệt khó khăn, xã an toàn khu và các thôn bản đặc biệt khó khăn trên địa bàn.
Trong đó trả nợ các công trình giai đoạn trước năm 2015 là 317 công trình với tổng vốn trên 82 tỷ đồng.
Xây dựng mới 611 công trình với tổng vốn.
Hơn 285 tỷ đồng, công trình lồng ghép là 286 công trình với tổng số vốn hơn 100 tỷ đồng.
Việc chú trọng hỗ trợ đầu tư cơ sở hạ tầng trên đã góp phần quan trọng trong việc giúp người dân.
Tại các vùng khó khăn được tiếp cận và sử dụng hiệu quả các hạng mục mới như đường giao thông nông thôn.
Các công trình y tế giáo dục, công trình thủy lợi, công trình nhà văn hóa, nhà sinh hoạt cộng đồng.
Và công trình trạm biến áp phục vụ nhu cầu điện sinh hoạt của bà con.
Qua đó đã giúp nâng cao đời sống tại các vùng đặc biệt khó khăn trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Vừa qua tại thành phố Đà Lạt, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị.
Đánh giá kết quả chương trình tái canh cà phê giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Và bàn giải pháp tái canh cà phê hiệu quả trong thời gian tới.
Tính đến nay, tổng diện tích cà phê trồng tái canh và ghép cải tạo tại các tỉnh Tây Nguyên.
Là 118.202 ha, đạt trên 98,5% kế hoạch.
Đến năm 2020 là 120.000 ha, chủ yếu ở tỉnh Lâm Đồng và tỉnh Đắk Nông.
Sau gần 6 năm triển khai thực hiện, chương trình tái canh cà phê đã trẻ hóa vườn cây cà phê già cỗi.
Qua khảo sát, có 98% các diện tích trồng sen canh mang lại hiệu quả kinh tế cao cho bà con nông dân.
Bên cạnh đó, dự án VNSat đã tổ chức đào tạo tập huấn cho gần 20.000 hộ dân.
Về các giải pháp kỹ thuật nhằm tái canh bền vững và thích ứng biến đổi khí hậu.
Tại hội nghị, các đại biểu đã trao đổi thảo luận đưa ra các giải pháp tái canh cà phê hiệu quả trong thời gian tới.
Với mục tiêu đến năm 2025, duy trì ổn định diện tích 600.000 ha, năng suất 2,7 đến 2,9 tấn một ha.
Sản lượng 1,8 đến 2 triệu tấn một năm, tái canh và ghép cải tạo thêm từ 30 đến 40 nghìn hectare.
Chiều qua ngày 31 tháng 10 tại thành phố Hồ Chí Minh, Sở Giao thông Vận tải thành phố và công ty trách nhiệm hữu hạn Grab Việt Nam.
Đã ký kết bản ghi nhớ chia sẻ dữ liệu.
Phục vụ cho việc xây dựng hệ thống giao thông thông minh.
Theo đó, hai bên thống nhất, Grab Việt Nam chia sẻ thông tin dữ liệu cho Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Tạo cơ sở dữ liệu liên quan đến tình hình giao thông, từ đó phân tích, mô phỏng và dự báo tình hình giao thông.
Trên từng tuyến đường, phối hợp xử lý trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Ngoài ra, hai bên thống nhất hợp tác nâng cao trình độ quản lý về ứng dụng khoa học công nghệ.
Và triển khai các hình thức hỗ trợ hệ thống giao thông công cộng tại tp hcm.
Trong đó, có việc nghiên cứu triển khai thí điểm hình thức vận chuyển hành khách bằng xe máy điện.
Tại một số khu vực trung tâm thành phố và đề án phát triển loại hình xe buýt mini.
Để tăng cường năng lực vận tải hành khách công cộng tại tp hcm.
Hướng tới xây dựng ý thức sử dụng các phương tiện giao thông thân thiện với môi trường.
Vì mục tiêu quy hoạch đô thị thông minh của tp hcm.
Thưa quý vị, tại thành phố Hạ Long, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh vừa tổ chức chương trình diễn tập ứng cứu sự cố an toàn.
Thông tin mạng tỉnh Quảng Ninh năm 2019 nhằm nâng cao kiến thức, kỹ năng cho đội ngũ cán bộ lĩnh vực công nghệ thông tin.
Trên toàn tỉnh, kịp thời ứng phó và giải quyết các vấn đề về mất an toàn thông tin mạng như hiện nay.
Tại buổi diễn tập, ban tổ chức đã mô phỏng hai tình huống tấn công an ninh mạng giống với thực tế.
Gồm tấn công vào cổng thông tin điện tử tỉnh, phát hiện xử lý tình huống tấn công từ chối dịch vụ.
Vào hệ thống chính quyền tỉnh Quảng Ninh. Trước những tình huống này, các đội ứng cứu công nghệ thông tin.
Của tỉnh đã phân tích cách thức tấn công và tiến hành sửa lỗi hệ thống phần mềm và các lỗ hổng.
Xử lý thành công các tình huống được đặt ra. Thông qua diễn tập, Quảng Ninh đã nâng cao khả năng ứng phó.
Với các sự cố mất an toàn thông tin cho đội ngũ cán bộ kỹ thuật làm công tác quản trị mạng, công nghệ thông tin.
Trên địa bàn tỉnh, qua đó tăng cường công tác bảo đảm an toàn thông tin mạng, góp phần nâng cao hiệu quả.
Làm việc của các cơ quan nhà nước.
Sáng sớm ngày 1 tháng 11, lực lượng công an phòng cháy chữa cháy thành phố Đà Nẵng đã kịp thời tiếp cận.
Khống chế vụ cháy xảy ra tại quận Hải Châu và cứu ba người bị mắc kẹt bên trong ra ngoài.
Vụ cháy được người dân phát hiện vào hồi khoảng 4 giờ 20 phút tại trụ sở của một công ty trên đường.
Chi Lăng, phường Hải Châu 2. Biết bên trong nhà còn có người, đám cháy lại bùng phát mạnh.
Ở tầng 1 nên người dân cùng lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp nhanh chóng tiếp cận từ hướng bên hông.
Tòa nhà và kịp thời đưa ba người bị mắc kẹt bên trong tòa nhà ra phía ngoài an toàn.
Sau 30 phút, vụ cháy được khống chế hoàn toàn. Nguyên nhân và thiệt hại của vụ cháy đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, theo thống kê mới nhất của Bộ Y tế, cả nước có khoảng 200.000 ca mắc sốt xuất huyết.
Có nghĩa là cao gấp 3 lần so với cùng kỳ năm 2018. Đáng chú ý là đã có đến 50 người tử vong.
Các chuyên gia y tế cho biết là trong thời gian tới, ít nhất là đến cuối năm.
Thì tình hình dịch bệnh sẽ còn diễn biến phức tạp, số ca mắc vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại.
Theo Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế, hiện 63 tỉnh thành đều có bệnh nhân sốt xuất huyết, số ca mắc không ngừng gia tăng.
Mặc dù ngành y tế đã tuyên truyền rất nhiều trên các phương tiện thông tin đại chúng, tuyên truyền bằng rất nhiều hình thức.
Nhưng hiện người dân vẫn còn khá chủ quan đối với căn bệnh này. Phần lớn những trường hợp tử vong đều nhập viện khi bệnh đã trở nặng. Ở nhà là nó nóng nó ho rồi em mới mua thuốc cho nó uống. Nghĩ nó amidan nó ho thôi, rồi mua thuốc cho nó uống rồi sao nó ho nó ói hoài không hết. Rồi mới chở nó vô đây khám. Chở vô đây khám thì người ta nói là bị sốt xuất huyết, người ta đưa vô nhập viện luôn. Thường là các cái dịch cổ.
phần lớn những trường hợp tử vong đều nhập viện khi bệnh đã trở nặng
phần lớn những trường hợp tử vong đều nhập viện khi bệnh đã trở nặng
Người nhà chỉ đồng ý cho phun xịt ở ngoài vườn, còn bên trong nhà thì không. Lần vừa rồi có dịch ý, thì mình thấy phun ngoài sân vườn cho mình tương đối là kỹ. Căn bản nhà này thì chưa lần nào đồng ý cho vào trong nhà phun, cho nên mình không biết rằng.
Các chuyên gia y tế dự báo, trong những tháng cuối năm, tình hình dịch bệnh sốt xuất huyết sẽ còn tiếp tục diễn biến phức tạp, thất thường, số ca có thể tăng cao hơn.
Người dân cần thực hiện các biện pháp phòng tránh bệnh, tuyệt đối không nên chủ quan.
Ngày 1 tháng 11 tại Hà Nội, Cục Quản lý Khám Chữa Bệnh phối hợp với Vụ Tổ chức Cán bộ Bộ Y tế đã tổ chức hội nghị hướng dẫn kiểm tra, đánh giá chất lượng bệnh viện và khảo sát hài lòng của người bệnh, nhân viên y tế năm 2019.
Thực hiện quyết định số 3936 QĐ-BIT ngày 30 tháng 8 năm 2019 của Bộ trưởng Y tế về việc ban hành nội dung kiểm tra, đánh giá chất lượng bệnh viện và khảo sát lòng người bệnh.
Nhân viên y tế năm 2019. Cục Quản lý Khám chữa bệnh hướng dẫn thực hiện quyết định nhằm mục đích kiểm tra, đánh giá việc thực hiện các hoạt động chuyên môn, cung cấp dịch vụ khám chữa bệnh của bệnh viện, đánh giá thực trạng chất lượng hoạt động và cung cấp dịch vụ khám chữa bệnh, làm cơ sở xây dựng kế hoạch cải tiến chất lượng bệnh viện.
Từng bước xếp loại chất lượng hoạt động và dịch vụ khám chữa bệnh của các bệnh viện, cung cấp căn cứ xét thi đua khen thưởng năm 2015.
Các bệnh viện tự kiểm tra đánh giá theo Bộ Tiêu chí Chất lượng Bệnh viện Việt Nam và nhập số liệu vào phần mềm trực tuyến, hoàn thành trước ngày 25 tháng 11 năm 2019.
Các cơ quan quản lý gửi kế hoạch kiểm tra đánh giá và danh sách thành viên đoàn cho Cục Quản lý Khám chữa bệnh trước khi triển khai, sau đó hoàn thành và nộp báo cáo kiểm tra đánh giá trước ngày 10 tháng 1 năm 2020.

các bệnh viện tự kiểm tra đánh giá trước ngày mười tháng một năm hai nghìn hai mươi
Rào cản cuối cùng trước khi các nhà lãnh đạo Ukraine, Nga, Pháp và Đức có thể cùng thảo luận về một giải pháp hòa bình cho cuộc xung đột đã cướp đi sinh mạng của hơn 13.000 người kể từ năm 2014.
Đến nay. Ngày 31 tháng 10, Hạ viện Mỹ đã thông qua nghị quyết về các thủ tục điều tra luận tội đối với Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Đây được coi là bước đi chính thức đầu tiên trong nỗ lực của Đảng Dân Chủ nhằm khiến người đứng đầu Nhà Trắng trở thành vị tổng thống thứ ba trong lịch sử nước Mỹ phải đối mặt với điều tra luận tội.
Được thông qua với 232 phiếu thuận và 196 phiếu chống, nghị quyết thiết lập các quy tắc cho các phiên điều trần mở và việc thẩm vấn của các thành viên và nhân viên của các ủy ban điều tra đối với các nhân chứng.
Phát biểu trước cuộc bỏ phiếu, Chủ tịch Hạ viện Mỹ Nancy Pelosi khẳng định đây là bước đi chính thức và quan trọng, đồng thời cho biết những gì đang diễn ra là vì nền dân chủ của Mỹ.
Theo các nghị sĩ Đảng Dân Chủ, việc bỏ phiếu thông qua nghị quyết nhằm bảo đảm tính minh bạch và công khai của cuộc điều tra.
Bao gồm cả việc điều trần công khai với các nhân chứng quan trọng đối với cuộc gọi điện thoại giữa Tổng thống Mỹ Donald Trump và nhà lãnh đạo Ukraine.
Động thái này đánh dấu sự thay đổi quan điểm của Đảng Dân Chủ trước sức ép của các nhà lập pháp Đảng Cộng hòa yêu cầu Hạ viện Mỹ cần tuân thủ đúng quy trình điều tra luận tội.
Lực lượng cứu hộ Hàn Quốc sáng nay cho biết 7 người nước này đã mất tích vài giờ sau khi một máy bay trực thăng chở họ bị rơi xuống vùng biển gần quần đảo Dokdo, nơi Nhật Bản cũng tuyên bố chủ quyền và gọi là quần đảo Takeshima.
Chiếc trực thăng đã khởi hành từ Dokdo vào khoảng 23 giờ 26 phút tối 31 tháng 10 giờ địa phương và sau đó bị rơi xuống biển.
Một quan chức cho biết hàng chục máy bay trực thăng và tàu hải quân đã tham gia chiến dịch tìm kiếm, song cho tới nay chưa có kết quả.
Còn tại Philippines, tối 31 tháng 10, 19 người thiệt mạng và 22 người bị thương khi một xe chở khách lao xuống vực ở tỉnh Apayao, miền núi phía bắc nước này.
Các nạn nhân đa số là người già đã gặp nạn khi đang trên đường trở về làng sau khi nhận tiền và hỗ trợ hạt giống từ chính phủ.